Dù dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp ở Mỹ với số người mắc bệnh và tử vong không ngừng tăng.
Nhưng nhiều tiểu bang đã dỡ bỏ bớt hạn chế, mở cửa một phần các hoạt động kinh doanh để có thể sớm khôi phục kinh tế.
Hầu hết các bang đang lên kế hoạch khôi phục hoạt động kinh tế với từng mốc khác nhau.
Tùy thuộc tình hình ở mỗi nơi.
Chẳng hạn như bang Alaska đã cho phép các nhà hàng và cửa hàng bán lẻ mở cửa trở lại.
Với công suất hoạt động khoảng 25% sau khi xác lệnh yêu cầu ở nhà hết hiệu lực.
Các dịch vụ khác như tiệm làm tóc được yêu cầu duy trì tỷ lệ một nhân viên cho một khách hàng.
Bang Minnesota cũng nới lỏng giãn cách xã hội.
Đến ngày 27 tháng 4, một số văn phòng doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực sản xuất và công nghiệp đã hoạt động trở lại.
Trong khi đó, bang Texas cũng cho phép các công viên và một số cửa hàng bán lẻ được hoạt động.
Tuy nhiên, một số nơi vẫn đề nghị người dân ở nhà để giảm sự lây lan của dịch.
Như tại thành phố Denver của bang Colorado, người dân được khuyến nghị không ra đường cho đến ngày 8 tháng 5.
Dù quy định đã hết hạn từ ngày.
26 tháng 4.